Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày hai tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 47 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra, thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Hôm nay sẽ có thêm 4 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong số 328 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 293 ca.
Số ca còn đang điều trị là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.256 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 23 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 6.301 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 932 người.